các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Về thuốc điều trị, ngày 17 tháng 2, Cục Quản lý Dược cũng đã cấp giấy phép cho 3 loại thuốc Monupiravir đưa vào điều trị.
Bộ Y tế cũng làm việc với Pfizer để đưa một số loại thuốc đã được thế giới cấp phép và điều trị.
Trước phản ánh của người dân về việc kit test xét nghiệm khan hàng tăng giá liên tục.
Ông Tuyên cho rằng khi xuất hiện chủng Omicron tốc độ lây lan nhanh.
Nhu cầu người dân tăng lên khiến nguồn cung không đáp ứng kịp.
Bộ Y tế cách đây 2 tuần đã nắm được tình hình và họp bàn giải pháp với các bộ liên quan để đưa ra các giải pháp bình ổn.
Về công việc công bố số F hàng ngày, theo lãnh đạo Bộ Y tế.
Việc công bố bao nhiêu ca, thời điểm nào đều báo cáo và phải được Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia cho phép.
Hiện nay, việc thống kê số F vẫn phải làm bình thường vì phục vụ cho công tác dự báo, dự đoán và các biện pháp phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, quy định cách ly F1 tới 5 ngày của Bộ Y tế cũng được cho là chưa phù hợp.
Do nhiều cơ quan doanh nghiệp đang thiếu lao động trầm trọng.
Liên quan đến việc tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 7 tuổi, Thứ trưởng Bộ Y tế cho biết.
Bộ đã báo cáo Chính phủ xin ý kiến Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Chính phủ đã có nghị quyết cho mua vaccine với số lượng 21,9 triệu liều để tiêm cho 11,8 triệu trẻ với tỷ lệ 98% theo cơ chế đặc biệt.
Như vậy, dù chưa thể coi COVID-19 là bệnh cúm mùa.
Tuy nhiên, với tốc độ phủ vaccine cao, thuốc Monopiravir đưa vào điều trị.
Cùng với sự thay đổi linh hoạt trong công tác.
Phòng chống dịch của các từng địa phương.
Thì người dân không cần phải quá lo lắng.